Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay có nhiều doanh nghiệp trong lĩnh vực giao thông vận tải, vận chuyển hành khách.
Đã và đang chuyển hướng kinh doanh theo mô hình chia sẻ và chia sẻ số.
Điểm đặc biệt của các mô hình này là hướng tới sự tiết kiệm nguồn lực xã hội.
Giảm chi phí sản xuất, chi phí vận hành và hình thành nên các doanh nghiệp xã hội.
Bước đầu đã đem lại những thành công nhất định.
Sự phát triển của công nghệ thông tin đã giúp hình thành nên mô hình kinh tế chia sẻ số.
Đây là điều kiện lý tưởng để tiết kiệm nguồn lực xã hội, tiết kiệm chi phí sản xuất cũng như vận hành.
Mô hình cho thuê xe tự lái ra đời đã cuốn hút các chủ xe cũng như người có xe ít sử dụng.
Vào doanh nghiệp cùng nhau khai thác và chia sẻ lợi nhuận.
Chúng tôi hoạt động dựa trên cái mô hình của kinh tế chia sẻ.
Một người là chủ xe, họ chỉ có nhu cầu sử dụng tầm 3 đến 8 ngày cho một tháng.
Và những cái thời gian còn lại, chiếc xe đó sẽ hoàn toàn là trống và nằm bãi hoặc là nằm bất kỳ vị trí nào.
Chúng tôi cùng chủ xe hợp tác để khai thác, mang đến chiếc xe đó cho những khách hàng họ có nhu cầu sử dụng.
Từ khi mà cái công ty Vivo này cho thuê ô tô tự lái này ra đời thì tôi cảm thấy là tôi cần có những cái đối tác như thế.
Sự tham gia của các doanh nghiệp vào mô hình kinh tế chia sẻ sẽ đảm bảo cho sự phát triển bền vững.
Tăng sức cạnh tranh và rút ngắn thời gian nắm bắt cơ hội.
Trong nền sản xuất kinh doanh của thành phố, vấn đề quan trọng của kinh tế chia sẻ nằm ở chỗ.
Làm sao các doanh nghiệp Việt phải nắm quyền chủ động và làm chủ được trong cuộc cạnh tranh mạnh mẽ đó?
Góp phần vào việc giữ tính độc lập cho sự phát triển.
Hiện nay công nghệ thông tin giúp cho những công ty mà nó tăng tốc phát triển rất là nhanh.
Họ chỉ tập trung vào những cái điểm gì nó thế mạnh.
Lợi thế của họ, ví dụ như là công nghệ thông tin giúp họ tập trung vào vấn đề về kinh doanh.
Tối ưu hóa nguồn lực xã hội và tiếp cận được khách hàng nhanh nhất.
Thì nhờ như vậy họ sẽ tận dụng cái điểm mạnh đó, kết nối những cái đơn vị khác.
Làm cái gọi là hậu cần, phụ trợ cho họ để đạt được cái mục tiêu phát triển chiếm lĩnh thị trường một cách nhanh nhất.
Mô hình cho thuê xe tự lái và chia sẻ lợi nhuận giúp giảm chi phí trong đầu tư xã hội cho phương tiện.
Góp phần giảm sự gia tăng phương tiện giao thông cá nhân, giảm sức ép lên hệ thống đường xá vốn còn yếu ở thành phố.
Tuy nhiên, hiện nay mô hình này còn mới nên vẫn gặp phải nhiều khó khăn, vướng mắc về chính sách thuế.